Ngành giáo dục Campuchia đã tổ chức tiếp nhận quà tặng của nhà nước Việt Nam.
Buổi lễ trao tặng quà diễn ra đồng thời với lễ phát bằng tốt nghiệp cho sinh viên.
Tại trường đại học Chia Sim Kamchamia, tỉnh Prey Veng, cách thủ đô Phnom Penh hơn 100 km về phía đông.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Sa Kheng cảm ơn lãnh đạo nhà nước Việt Nam.
Đã quan tâm đến lĩnh vực giáo dục và đào tạo của Campuchia.
Quà tặng của nhà nước Việt Nam thực sự góp phần thúc đẩy lĩnh vực giáo dục.
Đào tạo kỹ thuật trong các nhà trường đại học, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực cho Campuchia.
Quà tặng của nhà nước Việt Nam dành cho ngành giáo dục đào tạo Campuchia lần này.
Gồm xe ô tô buýt, máy nông nghiệp, trang thiết bị kỹ thuật trị giá 1 triệu đô la Mỹ.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Samdech Sakheng đã trao tặng huân chương cao quý của Hoàng gia Campuchia.
Cho đại sứ Vũ Quang Minh cùng một số cán bộ của Việt Nam.
Vì những đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và phát triển lĩnh vực giáo dục và đào tạo của Campuchia.